Sau hơn 2 ngày triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được nơi lẩn trốn của các đối tượng có liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng trên.
Biết không thể thoát tội, vào sáng ngày 15 tháng 4, hai đối tượng Lê Xuân Tú sinh năm 1990 và Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1994 cùng ở huyện Văn Giang đã ra đầu thú và thừa nhận hành vi giết nạn nhân là do mâu thuẫn cá nhân.
Sau khi chém nạn nhân, hai đối tượng đã lẩn trốn tại thành phố Hà Nội. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Tú và Hùng về tội giết người.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm qua đã mở phiên tòa phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của bị cáo Nguyễn Hữu Phước sinh năm 1982, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm tuyên tử hình đối với bị cáo Phước về tội giết người và hủy hoại tài sản.
Theo nội dung của bản án sơ thẩm vào ngày 21 tháng 1 năm 2020, sau khi uống rượu, Phước về nhà tại phường Phước Long B, quận 9, nay là thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghĩ đến việc gia đình bà Lê Thị Huệ ở liền kề nhà thường xuyên để xe lấn chiếm lối đi chung, Phước đã nảy sinh ý định đốt lửa ném vào nhà bà Huệ nhằm dọa dẫm.
Phước đã đi mua xăng tẩm thấm vào tấm thảm và ném vào nhà bà Huệ, hậu quả gồm 5 người.
Bao gồm bà Huệ.
Người con ruột và con dâu đã tử vong trong vụ hỏa hoạn.
Sau án sơ thẩm, bị cáo Phước đã có đơn kháng cáo khi cho rằng không cố ý giết người.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử cấp phúc thẩm nhận định bản án sơ thẩm tuyên đúng người đúng tội.
Bị cáo kháng cáo nhưng không trình bày được thêm tình tiết nào mới.
Tòa án phúc thẩm bác kháng cáo và tuyên y án tử hình đối với bị cáo Phước.
Với hành vi cướp giật tài sản.
Hai đối tượng là Bùi Văn Anh, sinh năm một nghìn.
Trú tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình và Dương Thanh Tùng sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Trước đó vào ngày chín tháng.
Từ trình báo của ông Nguyễn Văn Tâm sinh năm 1967.
Ở dốc Vật Giá, xã Tân Quang, huyện Văn Lâm.
Về sự việc, cùng ngày đã có một nam thanh niên lạ mặt đeo khẩu trang.
Đi bộ đến quán cầm đồ của ông có địa chỉ trên.
Để cầm cố chiếc điện thoại di động iPhone 7 với giá là 2 triệu đồng.
Và yêu cầu ông chuyển khoản.
Trong khi ông Tâm đang làm thủ tục chuyển khoản.
Thì nam thanh niên này đã giật chiếc điện thoại di động.
Mà ông đang cầm trên tay trị giá khoảng 15 triệu đồng.
Rồi nhanh chóng lên xe máy của một thanh niên khác tẩu thoát.
Vào cuộc điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Lâm.
Đã xác định Bùi Văn Anh và Dương Thanh Tùng là thủ phạm.
Đã gây ra vụ cướp giật trên.
Tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Đang có diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Tại các địa phương trên cả nước.
Thừa Thiên Huế cũng không nằm ngoài diễn biến này.
Liên tiếp trong thời gian vừa qua, Công an Thừa Thiên Huế.
Đã xác lập nhiều chuyên án đấu tranh bóc gỡ các đường dây.
Ổ nhóm tội phạm có hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng.
Làm rõ nhiều thủ đoạn tinh vi, từ đó tuyên truyền cảnh báo đến người dân.
Cần nâng cao cảnh giác trước loại tội phạm này.
Hai đối tượng này nằm trong đường dây tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên mạng internet do các đối tượng người nước ngoài.
Chủ yếu là người Nigeria điều hành.
Nhiệm vụ của hai đối tượng là dùng thẻ ATM đứng tên nhiều người khác.
Để rút tiền. Sau đó chúng được hưởng hoa hồng theo tỷ lệ đã thỏa thuận.
Trong đường dây tội phạm này, đa số là các đối tượng người Nigeria.
Cấu kết với đối tượng người Việt Nam.
Lập các trang Facebook ảo, kết bạn, làm quen rồi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cô gái trẻ này xuất phát từ việc làm quen với đối tượng người Nigeria.
Trên mạng xã hội, sau đó trở thành bạn gái và thành đồng phạm trong đường dây tội phạm này.
Nhau và Stanley có nhờ tôi đi rút tiền ở các cây ATM. Lúc đầu thì tôi không biết đó là số tiền do lừa đảo mà có, nhưng sau đó qua tìm hiểu trên báo đài và bạn bè thì tôi có biết đó là tiền vi phạm pháp luật.
Tôi sang Việt Nam được 2 năm.
Khi dịch bệnh bùng phát, tôi mất việc làm.
Lúc này nhóm bạn tôi từ Nigeria sang đây có rủ tôi tham gia vào đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên mạng.
Tôi có nhiệm vụ dùng các loại thẻ ATM của người khác có mật khẩu và đi rút tiền.
Tôi được chia tiền theo tỷ lệ.
Số tiền từ 5 triệu đến 10 triệu đồng mỗi vụ.
Khi có Linh làm bạn gái, tôi đã rủ Linh cùng tham gia với tôi.
Đối tượng Trương Hoàng Dương thường xuyên mua hàng trên mạng, do đó Dương đã nắm được cách thức trao đổi, mua bán online.
Với các mặt hàng có giá trị cao xuất xứ nước ngoài, người mua phải đặt cọc hoặc thanh toán trước.
Lợi dụng sự nhẹ dạ của một bộ phận người dân, Dương đã lừa đảo chiếm đoạt toàn bộ số tiền đặt cọc hoặc tiền mua hàng của các nạn nhân.
Để tạo được lòng tin, Dương lập Facebook bán hàng.
Và đồng thời cũng tạo ra các nick ảo để tự tương tác, đặt mua hàng.
Do đó, nhiều nạn nhân khi thấy các cuộc mua bán, đặt hàng như vậy đã tin tưởng và sập bẫy lừa đảo của đối tượng. Sau khi tạo Facebook thì tôi vào các cái hội nhóm mua hàng nước ngoài. Sau đó thì tôi tự nhận mình có thể mua được hàng ở nước ngoài về. Sau khi bị hại đã đặt cọc cho tôi thì tôi nảy sinh ý định là chiếm đoạt tài sản và tôi không mua.
Như vậy có thể thấy, tội phạm hoạt động trên không gian mạng có diễn biến phức tạp, khó lường với rất nhiều thủ đoạn và chiêu trò tinh vi.
Việc xác lập chuyên án đấu tranh với loại tội phạm này gặp rất nhiều khó khăn, đòi hỏi sự nỗ lực và quyết tâm rất lớn của ban chuyên án.
Quá trình điều tra thì chúng tôi cũng gặp phải một số khó khăn.

Không gian mạng có cái tính ẩn danh cao, không có cái quan hệ rõ ràng và trực tiếp gặp nhau.
Thường có sự cấu kết với các đối tượng là người nước ngoài, máy chủ thì đặt ở nước ngoài.
Nên cái công tác điều tra xác định cũng gặp phải những cái khó khăn nhất định.
Đối tượng hoạt động lưu động và thực hiện hành vi phạm tội bất cứ nơi đâu.
Cơ quan công an cũng đưa ra khuyến cáo.
Người dân cần nâng cao cảnh giác với tất cả các hoạt động trên không gian mạng hay qua điện thoại.
Và khi phát hiện dấu hiệu hay hành vi lừa đảo, cần nhanh chóng liên hệ với cơ quan công an.
Tránh tâm lý e ngại vì càng phát hiện sớm thì việc ngăn chặn, xử lý càng đạt hiệu quả cao.
Giữ người trái pháp luật, trộm cắp, cưỡng đoạt tài sản, ảnh hưởng xấu tới tình hình an ninh trật tự.
Trước tình hình trên, Công an huyện Lộc Bình đã chủ động triển khai quyết liệt các biện pháp đấu tranh triệt xóa.
Chỉ trong quý 1 năm 2021, lực lượng công an đã bắt giữ khởi tố 7 vụ, 53 bị can về hành vi đánh bạc.
Thu giữ gần 114 triệu đồng cùng nhiều dụng cụ tăng vật liên quan đến việc đánh bạc.
Thực hiện kế hoạch cao điểm tấn công trấn áp tội phạm về an ninh trật tự.
Đảm bảo an ninh trật tự, bầu cử Hội đồng nhân dân các cấp, lực lượng cảnh sát hình sự.
Đã chỉ đạo cán bộ trinh sát tăng cường những công tác nắm tình hình.
Địa bàn và tổ chức tuần tra kiểm soát các địa bàn phức tạp và kịp thời phát hiện xử lý.
Không để những tội phạm và tệ nạn cờ bạc diễn biến phức tạp, tập trung và đấu tranh với những tội phạm lợi dụng.
Tệ nạn cờ bạc, bắt giữ người trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản, thực hiện tốt những công tác quản lý.
Thu hồi vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, không để các những đối tượng vi phạm có những điều kiện sử dụng.
Vũ khí để phạm tội.
Để đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn cờ bạc đạt hiệu quả cao.
Công an các xã còn chủ động tham mưu phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Tăng cường tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, vận động nhân dân ký cam kết chấp hành các quy định của pháp luật.
Không tham gia đánh bạc, tổ chức đánh bạc, đưa nội dung tuyên truyền phòng chống tệ nạn cờ bạc.
Vào các chương trình sinh hoạt tại cộng đồng nhằm phát huy vai trò trách nhiệm của tổ chức đoàn thanh niên.
Hội phụ nữ, nâng cao hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an xã Sản Viên đã tiến hành chủ động triển khai lực lượng thường xuyên xuống địa bàn đến từng nhà dân.
Đặc biệt là phối hợp với trưởng thôn, người có uy tín ở trong thôn để tổ chức tuyên truyền nắm tình hình.
Qua đó thì đã có được những thông tin rất là có giá trị trong công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Bên cạnh công tác đẩy mạnh công tác tuyên truyền, công an xã phối hợp với các đội nghiệp vụ của công an huyện.
Tiến hành công tác đấu tranh để kịp thời phát hiện các biểu hiện vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là tội phạm tệ nạn cờ bạc.
Cùng với sự nỗ lực của lực lượng công an, các ban ngành đoàn thể, để việc triệt xóa tệ nạn này có hiệu quả.
Trước hết, mỗi người dân cần phải có ý thức nghiêm chỉnh chấp hành pháp luật.
Không tham gia các hoạt động đánh bạc, chủ động tố giác tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Vào khoảng 3 giờ rạng sáng ngày hôm nay tại thôn Nậm Điệp, xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đã bất ngờ xảy ra một trận lũ ống khiến 3 người tử vong.
Hàng chục ngôi nhà và tài sản của người dân bị bùn đất tràn vào vùi lấp.
Theo thông tin từ người dân địa phương và lực lượng chức năng, lũ ống bất ngờ trong đêm đã làm hàng chục ngôi nhà.
Và tài sản của người dân tại xã Minh Lương bị bùn đất tràn vào, lũ ống đã làm ít nhất 3 người tử vong.
Quốc lộ 279 đoạn gần khu vực trạm y tế xã Minh Lương, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đã bị ách tắc nghiêm trọng, bùn đất tràn kín mặt đường dài hơn 100 mét.
Trong buổi sáng ngày hôm nay, đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai cùng đoàn công tác của tỉnh Lào Cai và huyện Văn Bàn.
Đã xuống khu vực bị ảnh hưởng bởi lũ ống để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả và tìm kiếm cứu nạn.
Cho đến thời điểm này, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân bị lũ cuốn.
Và đang khẩn trương tìm kiếm người mất tích thứ ba.
Trong khi đó, tại tỉnh Quảng Ngãi vào chiều tối ngày hôm qua xảy ra vụ ba thanh niên nam nữ.
Đã rơi xuống hồ chứa nước núi Ngang thuộc thôn Đá Chát, xã Ba Liên, huyện Ba Tơ, làm hai người chết.
Rất may là một người đã được cứu sống.
Một nhóm gần 10 người là nhân viên của một công ty ở thành phố Quảng Ngãi rủ nhau lên hồ núi Ngang chơi.
Cả nhóm đều không biết bơi.
Trong lúc chơi bờ hồ thì Võ Thị Nhật Vi, 25 tuổi ở huyện Tư Nghĩa.
Dương Thị Lệ Na, 20 tuổi, ở thành phố Quảng Ngãi và Võ Ngọc Hoàng Phong, 18 tuổi, ở xã Thổ Phong, thị xã Đức Phổ.
Đã bị trượt chân rơi xuống hồ.
Lúc này một người dân đánh bắt cá gần đó phát hiện chạy đến và lao xuống hồ cứu được Dương Thị Lệ Na.
Cho đến 19 giờ cùng ngày, người dân vớt được xác của Võ Ngọc Hoàng Phong và Võ Thị Nhật Vi.
Được biết hồ núi Ngang cảnh đẹp cho nên tập trung nhiều du khách đến chơi bên bờ hồ.